Cơ quan cảnh sát điều tra công an tỉnh Đắk Lắk vừa thi hành lệnh bắt giữ người trong trường hợp khẩn cấp.
Đối với đối tượng Trương Công Việt, chú huyện Crong Năng, tỉnh Đắk Lắk để điều tra về hành vi che giấu tội phạm.
Việt là đồng phạm liên quan đến vụ cướp tài sản táo tợn xảy ra vào lúc dạng sáng ngày 14 tháng 10.
Tại tổ dân phố 7, phường Thiện An, thị xã Buôn Hồ.
Trước đó, nhóm đối tượng đột nhập vào nhà dùng roi điện, bình xịt hơi cay đe dọa giết bà Thiệt là vợ.
Của Chủ tịch UBND huyện Crong Năng, tỉnh Đắk Lắc rồi cướp đi một số lượng lớn tài sản.
Chỉ sau 4 giờ đồng hồ tiếp nhận tin báo, lực lượng công an đã bắt giữ thành công ba đối tượng gây ra vụ cướp.
Là Nguyễn Văn Giáp, Phạm Minh Cường và Trần Vương Trọng Nghĩa.
Khám xét khẩn cấp nơi ở của ba đối tượng, lực lượng công an đã thu giữ nhiều tiền và vàng là tăng vật của vụ án.
Quá trình điều tra, công an xác định mặc dù biết phần tài sản các đối tượng Giáp và Nghĩa chia cho Cường.
Là do phạm tội mà có, nhưng Trương Công Việt vẫn giúp mang vào dãy cà phê để trôn giấu.
Hiện vụ án đang được cơ quan cảnh sát điều tra công an tỉnh Đắk Lắk tiếp tục mở rộng điều tra.
Để xử lý vụ án theo quy định của pháp luật.